Tiên thì cũng rồi cuối cùng cũng cứu được ảnh. Tính đến thời điểm hiện nay, vụ sạt lở núi Phi Châu ở thôn Phước Lộc, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang đã làm 4 người tử vong, 6 người bị thương, trong đó có 3 người vẫn đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện nay, chính quyền xã Phước Đồng đã tổ chức di dời các hộ dân trong khu vực có thể bị ảnh hưởng, đồng thời khẩn trương có các biện pháp hỗ trợ gia đình các nạn nhân.